Tiếp tục những thông tin mới nhất liên quan tới dịch do virus corona.
Thay mặt Ban Bí thư, đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư vừa ký công văn.
Về việc phòng chống dịch viêm đường hô hấp cấp do virus corona gây ra.
Cụ thể, Ban Bí thư yêu cầu.
Xác định công tác phòng chống dịch do chủng mới corona là nhiệm vụ trọng tâm cấp bách.
Phải tập trung lãnh đạo chỉ đạo các cấp các ngành, mặt trận Tổ quốc, các đoàn thể nhân dân.
Khẩn trương thực hiện quyết liệt các biện pháp do chính phủ và các bộ ngành đề ra.
Huy động toàn thể hệ thống chính trị, lực lượng vũ trang cùng toàn dân thực hiện phòng chống dịch.
Quyết tâm kiểm soát không để dịch lây lan, bảo đảm trật tự an toàn xã hội.
Ổn định đời sống nhân dân và tổ chức đại hội đảng các cấp thành công.
Người đứng đầu cấp ủy trực tiếp chỉ đạo và chịu trách nhiệm về công tác phòng chống dịch.
Chỉ đạo các cấp các ngành xây dựng kế hoạch, chuẩn bị đầy đủ cơ sở vật chất cho việc dự phòng.
Cách ly điều trị, chuẩn bị đầy đủ trang thiết bị, thuốc men y tế, trang bị phòng hộ cho nhân dân.
Bảo đảm đủ kinh phí nhân lực cho công tác phòng chống dịch theo phương châm tại chỗ.
Dự phòng cách ly điều trị tại chỗ, cơ sở vật chất, trang thiết bị, thuốc men.
Dụng cụ phòng hộ theo yêu cầu tại chỗ, kinh phí tại chỗ và nhân lực tại chỗ.
Xây dựng các phương án phòng chống theo từng cấp độ lây lan dịch.
Thực hiện triệt để tuân thủ các biện pháp dự phòng cách ly theo yêu cầu của cơ quan chuyên môn.
Trong trường hợp cần thiết tạm dừng các hoạt động tập trung nơi đông người.
Các lễ hội, các hội nghị, hội thảo để tập trung ưu tiên cao nhất cho việc phòng chống dịch.
Lãnh đạo chỉ đạo công tác truyền thông đến từng cán bộ đảng viên và nhân dân.
Để mọi người đều nhận rõ tính chất nguy hiểm và tác hại nghiêm trọng của dịch do chủng mới corona gây ra.
Thông tin kịp thời chính xác để nâng cao nhận thức, ý thức và trách nhiệm cho người dân tự dự phòng.
Đấu tranh và xử lý nghiêm các tổ chức cá nhân đưa các thông tin không chính xác.
Gây hoang mang, ảnh hưởng đến đời sống của nhân dân.
Ban Dân vận Trung ương, Mặt trận Tổ quốc Việt Nam và các đoàn thể có trách nhiệm phổ biến.
Tuyên truyền, nâng cao nhận thức của nhân dân để thực hiện đồng bộ các giải pháp phòng chống dịch.
Ban Tuyên giáo Trung ương tập trung chỉ đạo các cơ quan báo chí tăng cường tuyên truyền.
Về công tác phòng chống dịch, cung cấp các thông tin đầy đủ, chính xác, kịp thời.
Chỉ đạo các cơ quan xử lý nghiêm các vi phạm về thông tin phòng chống dịch.